là mở rộng các dịch vụ chăm sóc trẻ em của các gia đình thuộc ardb hoặc các lực lượng quân đội khác
maruyama thừa nhận ban đầu cô đã rẻ rặt về việc gia nhập ardb nhưng cô đang thay đổi nhận thức đây không chỉ là nơi chỉ có nam giới mới có thể thành công

Thể thành công. Mọi người, ngay cả trong JSDF, đều nghĩ rằng ARDB là nơi chỉ dành cho những người đàn ông có thể lực tốt, thiện chiến, giàu kinh nghiệm làm việc ở tiền tuyến. Tôi thấy nhiều phụ nữ lo lắng về việc liệu họ có thể đảm nhận được việc đó hay không. Tôi cũng từng lo lắng về điều đó, nhưng tôi đang học hỏi từ những người xung quanh và cải thiện kỹ năng của mình từng ngày.
Những phụ nữ như Hikari Maruyama, Sawaka Nakano và Runa Kurosawa đang cho thấy vai trò của họ trong môi trường nghiêm khắc như quân đội, góp phần thúc đẩy bình đẳng giới tại xứ sở hoa anh đào.